Khắp nơi. Một ngày sau đó, gia đình tìm thấy xác chị B trong một bụi rậm ở ta luy âm ven đường liên thôn, cách nơi chị B đi bộ không xa.
Chị B đã tử vong trong một tư thế rất thương tâm. Hiện trường vụ án nơi người dân phát hiện xác chị Sùng Thị B cách đoạn đường liên thôn Tà Si Láng Trạm Tấu.
Cơm xong, anh Thành và Hậu vào phòng tâm sự. Chờ cho anh này ngủ say, Hậu dùng dây điện của quạt đứng trong phòng ngủ siết cổ của nạn nhân đến chết.
Sau đó Hậu lục lọi lấy được 200 triệu đồng, hai nhẫn vàng, một sợi dây chuyền vàng rồi dùng xe máy của nạn nhân tẩu thoát.
Khi đến trường trung học phổ thông Trần Phú trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Hậu bỏ xe máy lại rồi nhờ xe chở đến công viên 29 tháng 3.
Tại đây, hắn bắt xe buýt lên bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, đi ô tô khách về lại thôn Hải Nam ngay trong đêm.
Sáng hôm sau, đưa vợ đi bệnh viện sinh con rồi về nhà sinh hoạt bình thường cho đến khi bị bắt giữ.